Xin chào các khán thính giả yêu quý đã trở lại với chiếc podcast ngày hôm nay cùng Mai Hoa.
Nếu ai đang phải bận rộn với công việc hay đau đầu với những vấn đề trong cuộc sống.
Thì hãy tạm gác mọi thứ và trải nghiệm cảm giác đi vào trong rừng.
Hãy nhắm mắt lại để rồi nghe tiếng chim hót cùng âm thanh xào xạc của lá cây.
Hít thở tận hưởng không khí núi rừng dưới ánh nắng mặt trời dịu nhẹ.
Thì chắc hẳn các bạn sẽ cảm thấy vô cùng dễ chịu, thoải mái và tâm hồn như được tưới mát trở lại.
Tắm rừng là một khái niệm khá mới ở Việt Nam, nhưng nó đã phổ biến từ rất lâu trên thế giới.
Tắm rừng được hiểu như một phương thức chăm sóc sức khỏe cho con người.
Việc chìm đắm trong môi trường rừng với cây xanh và không khí trong lành.
Yên tĩnh giúp con người bỏ qua những áp lực mệt mỏi.
Lấy lại sự cân bằng cần thiết.
Bạn đã thử về với núi rừng để cảm nhận sự thuần khiết của thiên nhiên?
Thanh tẩy lại tâm hồn, tái tạo năng lượng để tiếp tục với công việc.
Theo đó, đất nước có nền văn hóa lâu đời Nhật Bản đã phát triển một hình thức y học mới.
Được gọi là tắm rừng, forest bathing.
Hay còn gọi là Shinrin-yoku, liệu pháp giúp con người giải tỏa căng thẳng và lo âu.
Để hiểu hơn về liệu pháp chữa lành tâm hồn này.
Cùng Mai Hoa khám phá qua chiếc podcast ngày hôm nay nhé!
Đầu tiên thì chúng ta cần phải tìm hiểu Shinrin-yoku là gì.
Shinrin-yoku kết hợp Hán tự của hai chữ khu rừng và phòng tắm.
Và được dịch là tắm rừng.
Từ cái tên cho thấy, tắm rừng về cơ bản là việc bạn dành thời gian.
Trong một khu vực nhiều cây cối và đắm mình dưới tán cây.
Cho dù bạn làm việc hay nghỉ ngơi.
Thuật ngữ này lần đầu tiên được sử dụng vào năm 19.
82 bởi Bộ Nông nghiệp, Lâm nghiệp và Ngư nghiệp Nhật Bản.
Với mong muốn khuyến khích lối sống lành mạnh.
Song song với việc phát triển và bảo vệ môi trường tự nhiên rộng lớn và đẹp đẽ của đất nước.
Vào năm 1986, Cục Lâm nghiệp cùng với Hội Văn minh Xanh.
Đã lên danh sách quản lý 100 khu rừng ở Nhật Bản.
Phổ biến khái niệm tắm rừng.
Đồng thời chú trọng đến công tác bảo tồn tại các khu vực này.
Không sớm nổi chóng tàn như những phong trào sức khỏe thập niên 80.
Ý tưởng đơn giản đã được lan truyền mạnh mẽ bởi sự cộng hưởng cùng những tinh hoa văn hóa Nhật Bản.
Đặc biệt là niềm tôn kính tâm linh và hồi cố đối với thế giới tự nhiên.
Đầu những năm 2000, một số tổ chức, trường đại học và trung tâm nghiên cứu y tế.
Bắt đầu tiến hành các thí nghiệm tìm hiểu xem.
Việc tản bộ dưới tán cây thực sự có ích với chúng ta hay không?
Nhiều nghiên cứu khác nhau được thực hiện và đưa ra một kết quả tích cực rằng.
Việc dành thời gian ở cạnh cây cối giúp làm giảm căng thẳng.
Cải thiện tâm trạng, giảm nhịp tim và huyết áp.
Cũng như tăng khả năng tập trung, tăng cường hệ thống miễn dịch và giúp chúng ta ngủ ngon hơn.
Nói một cách thi vị, cây cối có thể chữa lành tâm hồn và sức khỏe chúng ta.
Rất nhiều nghiên cứu đã chứng minh tính hiệu quả của phương pháp này.
Các nghiên cứu ở Nhật Bản cho thấy mối liên kết giữa nó với việc giảm huyết áp.
Một nghiên cứu vào năm 2002 cho thấy.
Nó tăng cường hoạt động của các tế bào bạch cầu giúp bảo vệ cơ thể chống lại bệnh tật, bao gồm cả ung thư.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Derby, Anh cũng đã đo lường tâm trạng của những người tham gia tắm rừng.
Tiến sĩ Kirsten McEwen, người đứng đầu nghiên cứu cho biết.
Chúng tôi nhận thấy mức độ lo âu, suy nghĩ thái quá giảm đi ở người tham gia nghiên cứu.
Trong khi tăng biến thiên nhịp tim, dấu hiệu cho thấy sức khỏe tim mạch tốt và cảm giác thư giãn tăng lên.
Một nghiên cứu của Đại học Birmingham, Anh cũng kết luận rằng.
Việc tắm rừng khiến con người dễ dàng thực hành chánh niệm hơn.
Khung cảnh kích thích ký ức tuổi thơ vui vẻ, chúng ta dễ quên đi những lo lắng liên quan đến công việc.
Các giác quan đều được kích thích.
Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh cũng cho rằng đây là giải pháp cho các vấn đề sức khỏe tâm thần.
Mà không cần dựa vào thuốc men hay trị liệu tâm lý đắt tiền.
Tương tự theo Cleveland Clinic.
Một nghiên cứu năm 2007 cho thấy liệu pháp rừng làm giảm cortisol, một loại hormone gây căng thẳng.
Nghiên cứu được thực hiện vào năm 2010 cho thấy những người đi bộ trong rừng hai lần một ngày trong 2 giờ.
Tức là 4 giờ đi bộ mỗi ngày, có hàm lượng tế bào tiêu diệt tự nhiên và tế bào miễn dịch cao hơn.
Năm 2011, một nghiên cứu khác cho thấy phương pháp này tác động tích cực đến huyết áp và adiponectin.
Một loại protein giúp điều chỉnh lượng đường trong máu.
Nhìn chung, dành thời gian hòa mình với thiên nhiên có thể cải thiện căng thẳng, lo âu và trầm cảm.
Nhưng đó không phải là tất cả. Phương pháp này còn có thể có tác động tích cực đến lượng oxy trong não của bạn.
Đó là bởi vì bạn được bao quanh bởi cây cối và thảm thực vật tham gia vào quá trình quang hợp.
Khu rừng có lượng oxy cao hơn so với môi trường thành thị hoặc trong nhà.
Khi hít thở không khí trong lành trong rừng, bạn đang hít thở không khí giàu oxy.
Tốt cho chức năng não của bạn.
Rừng cũng chứa đầy phytoncides, là những hợp chất kháng khuẩn do cây cối và thực vật thải ra.
Hít những hợp chất này trong các buổi trị liệu trong rừng có thể có lợi cho hệ thống miễn dịch và góp phần giảm căng thẳng.
Và hương thơm dễ chịu của thiên nhiên có thể có tác động tích cực đến tâm trạng và tinh thần.
Và nếu việc sắp xếp thời gian 2 đến 3 ngày vào rừng để nạp năng lượng là khó khăn.
Bạn có thể trải nghiệm thiên nhiên.

Việc trồng nhiều cây xanh trong nhà, ban công, sống ở những nơi gần gũi thiên nhiên, hồ nước, sông cũng mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Một người tiên phong trong việc nghiên cứu đề tài này là bác sĩ Qing Li của trường Y Tokyo Nippon.
Được biết đến như chuyên gia hàng đầu thế giới về y học rừng, ông lần đầu quan tâm đến tiềm năng y học của cây cối khi đi cắm trại trong rừng Yakushima thời sinh viên.
Vài năm sau đó.
Ông phát hành cuốn sách mới với tựa Tắm rừng, tìm thấy sức khỏe và hạnh phúc nơi cây cối.
Bên cạnh những bức ảnh hút hồn về những khu rừng tuyệt đẹp.
Cuốn sách còn giới thiệu khái niệm tắm rừng, lý giải trên cả hai phương diện nghệ thuật và khoa học về cách cây cối làm giàu cuộc sống của chúng ta.
Chẳng hạn như cây xanh giải phóng các loại dầu tự nhiên có tên gọi phytoncide rất có lợi cho hệ thống miễn dịch của con người.
Và việc tiếp xúc với phytoncide làm tăng số lượng tế bào NK, natural killer.
Sát thủ tự nhiên, giúp ngăn ngừa các bệnh như ung thư và giảm sản sinh hormone gây căng thẳng trong cơ thể.
Ông cũng phát hiện tắm rừng có thể giúp ích trong việc điều trị chứng lo âu và trầm cảm.
Cùng với căng thẳng, những vấn đề sức khỏe đang ngày càng phổ biến trong cuộc sống hiện đại.
Trong đất có chứa một loại vi khuẩn tên là Mycobacterium vaccae.
Chúng ta hít vào khi ở trong rừng. Vi khuẩn này hoạt động giống như thuốc chống trầm cảm và có thể hiệu quả hơn.
So với một số thuốc kê toa trong giải tỏa tâm trạng.
Ông cũng giải thích tại sao Nhật Bản là nơi đầu tiên tổ chức nghiên cứu khoa học bài bản về những ích lợi của cây cối đối với con người.
Rừng chiếm 2/3 diện tích đất nước và truyền thống của Nhật Bản cũng gắn liền với các hoạt động ngoài trời gần gũi với thiên nhiên.
Tuy vậy, Nhật Bản cũng đã chứng kiến chỉ số tốc độ đô thị hóa thuộc hạng cao nhất thế giới trong vài thập kỷ qua.
Phần lớn dân số hiện đang sống ở các thành phố rất đông đúc.
Và mọi người nhanh chóng nhận ra tầm quan trọng của việc dành thời gian quý báu hòa mình cùng với thiên nhiên.
Các vấn đề đời sống đô thị tất nhiên không chỉ giới hạn ở Nhật Bản.
Sự gia tăng các liều giải độc tự kê như thiền định, các bài tập yoga cách thể là những bằng chứng cho thấy.
Mọi người đang dần chủ động tìm kiếm các phương cách cải thiện sức khỏe thông qua lối sống lành mạnh và trị liệu tự nhiên.
Dành thời gian cho thiên nhiên được chứng minh là giúp bạn thư giãn.
Và trong thời đại mà căng thẳng lan tràn.
Tương đương một dịch bệnh, đây là điều vô giá.
Liên tục cảm thấy cảnh giác cao độ sẽ để lại hậu quả tàn phá lâu dài trên cơ thể chúng ta.
Vậy chúng ta có thể tắm rừng để chữa lành ở những đâu?
Tắm rừng là một hoạt động cực kỳ dễ trải nghiệm và ít tốn kém.
Bạn có thể tắm rừng bất cứ lúc nào.
Trong bất kỳ điều kiện thời tiết nào mà không cần đến thiết bị cắm trại hoặc sức bền dẻo dai cho các chuyến đi bộ dài.
Bạn có thể tận hưởng tắm rừng.
Theo phong cách của riêng mình tại các khu rừng và công viên khác nhau.
Đối với thành thị, đắm mình trong thẳm sâu rừng rậm hoặc công viên quốc gia.
Có thể không phải là một lựa chọn khả thi.
Nhưng thực tế, bạn có thể thực hành tắm rừng ở hầu hết mọi nơi.
Chẳng hạn, công viên thành phố, các ngôi đền với nhiều cây cối, khu du lịch sinh thái.
Vì vậy, việc dành thời gian về bất kỳ loại cây nào ở bất cứ đâu cũng đều hữu ích.
Nhưng để tăng hiệu quả.
Những cây thường xanh như cây tùng bách.
Và cây tuyết tùng sẽ tạo ra số lượng phytoncide cao hơn.
Hoặc ngay cả khi không đến được công viên.
Bạn vẫn có thể mang thiên nhiên về bên mình bằng cách trồng cây trong nhà.
Sử dụng các loại tinh dầu như dầu thông hoặc nến hương Hinoki.
Từ gỗ Hinoki đều có thể giúp bạn ngủ ngon hơn.
Và làm chậm phản ứng kích thích thái quá.